Website Big Seven Travel có bài viết về 50 điểm đến đẹp nhất năm 2024.
Trong đó có Mù Cang Chải của Việt Nam.
Số liệu của bài viết dựa trên khảo sát của 1,5 triệu người dùng trên Instagram hay là Pinterest.
Trong đó, địa danh Mù Cang Chải ở Yên Bái, Việt Nam đứng ở vị trí số 21.
Nhờ được canh tác và chăm sóc cẩn thận qua nhiều thế kỷ.
Nơi này đã sở hữu những thửa ruộng bậc thang đẹp nhất thế giới.
Bên cạnh đó, Mù Cang Chải còn có nền văn hóa địa phương sôi động.
Khi du khách tới đây sẽ có cái nhìn rõ nét hơn về cuộc sống của người dân bản địa.
Huyện Mù Cang Chải có gần 500 hecta ruộng bậc thang.
Được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch công nhận là danh lam thắng cảnh cấp quốc gia.
Dân số Mù Cang Chải có tới 90% là người dân tộc Mông.
Sự đa dạng về dân tộc đã tạo cho nơi đây có một nền văn hóa phong phú mang đậm bản sắc dân tộc.